Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục diễn ra phần bào chữa của các luật sư với nhóm bị cáo giúp sức cho Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Tự bào chữa cho bản thân, bị cáo Nguyễn Văn Thanh Hải, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Mong hội đồng xét xử xem xét thêm bản chất và hoàn cảnh phạm tội.
Bị cáo Hải được phân công xử lý khối tín dụng và công nợ.
Nên việc ký vào biên bản hội đồng tín dụng cũng như phiếu lấy ý kiến về việc cho vay.
Bị cáo chỉ được tiếp xúc trên hồ sơ.
Các vi phạm của bị cáo Hải trong vụ án xoay quanh việc tạo lập hồ sơ vay.
Giải ngân cho mục đích sử dụng tiền vay.
Tiếp theo là tài sản thế chấp, bị cáo không tham gia cũng không chỉ đạo ai tham gia vào quá trình này.
Bào chữa cho bị cáo Hồ Bình Minh, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá MHD.
Luật sư của bị cáo đề nghị xem xét kỹ mối quan hệ giữa bị cáo Minh và các bị cáo tại SCB.
Theo đó, bị cáo Hồ Bình Minh chỉ tiếp nhận hồ sơ pháp lý từ bị cáo Bùi Ngọc Sơn.
Cựu nhân viên phòng tái thẩm định ngân hàng SCB, không có mối quan hệ và không liên hệ trực tiếp.
Với Trần Thị Mỹ Dung, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB và Trương Mỹ Lan.
Theo luật sư, việc công ty MHD thẩm định giá và sử dụng các chứng thư thẩm định giá của công ty này.
Chỉ là hợp thức hồ sơ vay khống tại SCB.
Kết quả thẩm định giá của MHD chỉ mang tính chất tham khảo.
Không phải căn cứ để SCB giải ngân các khoản vay khác của Trương Mỹ Lan.
Phương pháp thẩm định giá của Hồ Bình Minh là phương pháp thặng dư.
Tức là xác định giá trị của bất động sản với tiềm năng phát triển.
Trong khi đó, công ty Hoàng Quân sử dụng phương pháp so sánh.
Dẫn đến có sự khác nhau giữa kết quả thẩm định của hai công ty.
Đây cũng chính là nguyên nhân dẫn đến sự chênh lệch giá tại dự án 100 Hùng Vương.
Quận 5, tp Hồ Chí Minh.
Trong phần tranh luận.
Tại phiên tòa xét xử vụ án Tân Hoàng Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Đã đối đáp với các luận điểm, luận cứ bào chữa của các luật sư, các bị cáo.
Căn cứ vào diễn biến phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát đã quyết định điều chỉnh giảm nhẹ mức án đề nghị.
Cho toàn bộ 15 bị cáo trong vụ án này.
Cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát đã điều chỉnh và đề nghị hội đồng xét xử.
Xem xét tuyên phạt 15 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các mức án gồm Đỗ Anh Dũng từ 8 đến 9 năm tù, Đỗ Hoàng Việt từ 4 đến 5 năm tù.
Ba bị cáo còn lại đều được đề nghị giảm án so với mức đề nghị án trước đó.
Từ 6 đến 12 tháng tù.
Viện Kiểm sát xác định đây là vụ án đầu tiên xử lý hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ có gian dối.
Với giá trị phát hành đặc biệt lớn.
Động cơ, mục đích phạm tội xuất phát từ nhu cầu huy động vốn để trả nợ đến hạn.
Trong điều kiện doanh nghiệp gặp khó khăn về tài chính, có phần nguyên nhân từ Covid-19.
Hai bị cáo là Đỗ Anh Dũng và Đỗ Hoàng Việt đã tích cực nỗ lực phối hợp với cơ quan điều tra.
Và gia đình để khắc phục toàn bộ số tiền chiếm đoạt, bảo đảm hoàn toàn trả cho các bị hại.
Nói lời sau cùng tại tòa, bị cáo Đỗ Anh Dũng gửi lời xin lỗi tới các nhà đầu tư.
Đồng thời xin nhận toàn bộ trách nhiệm và xin giảm án cho các cán bộ cấp dưới.
Và đặc biệt là con trai của bị cáo là Đỗ Hoàng Việt.
Các bị cáo còn lại đều thừa nhận sai phạm và xin nhận giảm mức án nhẹ nhất.
Chiều ngày 27 tháng 3, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn.
Nên đã lập án đấu tranh và bắt giữ ba đối tượng gồm Hoàng Ngọc Hùng.
Ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thành An, quê ở Hà Tĩnh.
Và Trần Ngọc Lẹ, quê tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng 16 kg tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây, quốc lộ 56.
Địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An và Trần Ngọc Lẹ.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phát hiện Hờ A Hồ sinh năm 1984, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã tiến hành dừng xe kiểm tra.
Bắt quả tang đối tượng đang tàng trữ trái phép 16 túi ni lông màu xanh.
Có chứa 3.200 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Tiến hành khám xét, tổ công tác đã phát hiện thêm 3 gói nhỏ chứa chất bột màu trắng.
Nghi là heroin được Hờ A Hồ giấu trong ba lô đeo trên người.
Tại cơ quan công an, Hồ khai nhận các túi ni lông và gói nhỏ bị lực lượng công an thu giữ là ma túy tổng hợp và heroin.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố.
Bắt tạm giam 4 đối tượng về tội chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, Công an thị xã Bỉm Sơn đã bắt quả tang Nguyễn Trần Du.
Đang tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ 4 khẩu súng ngắn, 63 viên đạn.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt giữ thêm 3 đối tượng trong đường dây là Phạm Văn Sơn.
Huỳnh Văn Quá, Nguyễn Hải Âu, thu giữ 11 khẩu súng ngắn, một súng bút tự chế.
Quả lựu đạn, 5 quả nổ tự chế, hàng nghìn viên đạn và đầu đạn, vỏ đạn.
Linh kiện chế tạo súng cùng với máy móc hóa chất dụng cụ chế tạo vũ khí.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã dùng xe thang để giải cứu thành công một nam thanh niên.
Trèo lên cột đèn chiếu sáng trên tuyến quốc lộ 22 đoạn qua huyện Hóc Môn và quận 12 la hét.
Phát hiện nam thanh niên, nhiều người đã có mặt khuyên can không được.
Thanh niên này đã trèo lên độ cao khoảng 5 mét.
Thì đứng trên thanh cột ngang của cột đèn chiếu sáng tiếp tục la hét.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn đã nhanh chóng có mặt.
Xe thang được điều đến hiện trường để tiếp cận vị trí thanh niên.
Áp sát khống chế đưa thanh niên này xuống đất an toàn.
Trận mưa đá kèm theo rông lốc đã bất ngờ xuất hiện tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La vào chiều nay.
Khiến cho nhà dân bị thủng và tốc mái, hoa màu bị hư hỏng.
Trận mưa đá kèm theo rông lốc đã bất ngờ xuất hiện tại xã Mường Và, Mường Lèo thuộc huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Mưa đá kèm rông lốc cường độ mạnh diễn ra trong khoảng 20 đến 25 phút thì chuyển sang mưa nhỏ.
Nhiều viên đá to rơi xuống đã khiến cho các ngôi nhà lợp ngói proximang không chịu được và bị thủng mái.
Nhiều diện tích hoa màu đồ dùng của người dân đã bị hư hỏng.
Liên quan đến vụ nợ 8,5 triệu đồng sau 11 năm thành 8,8 tỷ đồng gây xôn xao dư luận nhiều ngày qua.
Theo đại diện Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank cho biết.
Sẽ cùng khách hàng thỏa thuận lại số lãi khác hợp lý hơn cho đôi bên và không thu 8,8 tỷ đồng.
Sau khi nhận được thông tin, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản yêu cầu Ngân hàng Exim Bank.
Xác minh vụ việc, làm việc với khách hàng, đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của khách hàng và ngân hàng.
Theo ông Nguyễn Hồ Hoàng Vũ, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Eximbank cho biết.
Trường hợp khách hàng nợ thẻ quá hạn đến 11 năm, nhân viên xử lý thẻ của ngân hàng.
Căn cứ tình hình nợ thẻ của khách hàng để đề xuất lãnh đạo một mức thu lãi.
Thu phí phù hợp trước khi làm việc với khách hàng.
Số phí này phải trình cấp lãnh đạo phê duyệt trước khi thông báo cho khách hàng.
Tuy nhiên, trong trường hợp này, nhân viên xử lý nợ của ngân hàng đã rất máy móc.
Không làm theo quy trình mà gửi ngay thông báo dẫn đến khách hàng bức xúc.
Sau đó, phía ngân hàng đã làm việc với khách hàng vào ngày 19 tháng 3 vừa qua.
Hai bên trao đổi thẳng thắn trên tinh thần hợp tác, thấu hiểu và chia sẻ.
Thống nhất phối hợp giải quyết vụ việc, đảm bảo quyền lợi của đôi bên trong thời gian sớm nhất.
Dụ lừa tiền của người dân bằng chiêu trò xuất khẩu lao động là chiêu trò không hề mới.
Tuy nhiên hiện nay thì nhiều đối tượng phạm tội còn manh động hơn khi chúng răng ra các bẫy xuất khẩu lao động.
Sau đó lừa bán cả nạn nhân cho các tổ chức tội phạm ở nước ngoài.
Vậy nên người dân, nhất là các bạn trẻ ở vùng nông thôn miền núi.
Thì cần phải cảnh giác trước các lời mời xuất khẩu lao động trên mạng hiện nay.
Đây là cô gái.
Quê tỉnh Sơn La đã bị các đối tượng xấu dụ lừa trên mạng để bán sang nước ngoài.
Trước đó nạn nhân có xin gia đình đi làm công nhân tại khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên chưa được một tháng thì gia đình mất liên lạc.
Sau đó nạn nhân đã bị lừa xuất khẩu lao động tại Myanmar.
Rồi tiếp tục bị bán cho một công ty giải trí khác tại tỉnh Bò Kẹo, Lào.
Trong khi làm việc, nạn nhân thường xuyên bị trích điện, đánh đập, bỏ đói.
Sau đó phía công ty này yêu cầu gia đình chuyển cho bọn chúng 200 triệu đồng thì mới được thả về.
Dụng cái tâm lý của người dân muốn đi xuất khẩu lao động nước ngoài và muốn đổi đời, không muốn mất quá nhiều chi phí cũng như vào thời gian và thủ tục.
Đối tượng đã đánh vào tâm lý và lừa tiền.
Cũng như có một số trường hợp đã bị lừa đi nước ngoài làm những cái công việc mà không phải đúng như hứa hẹn.
Mặc dù khi sang đến nước ngoài rồi mới biết.
Bị lừa sang nước ngoài biết như là lừa sang Campuchia, Philippines.
Để tham gia vào các sòng bài hoặc là tham gia một số đường dây lừa đảo khác.
Mà do đối tượng dựng ra.
Và khi phát hiện ra rồi thì các đối tượng, thì các nạn nhân thì thường thường sẽ không thể xử lý được gì nữa.
Một là có thể gọi về cho người nhà.
Không thì phải làm theo những cái yêu cầu mà do các đối tượng đã lập ra. Không khó để tìm hiểu các thông tin liên quan đến xuất khẩu lao động trên mạng Internet hiện nay.
Với một ma trận thông tin không biết đâu là thật, đâu là giả.
Với những lời mời chào hấp dẫn như giá rẻ lương cao.
Rồi đi làm việc ở nước ngoài mà không mất chi phí đi lại, được bảo lãnh trước.
Thậm chí, các đối tượng lừa đảo tạo lập website, tài khoản Facebook.
Giả mạo các công ty xuất khẩu lao động uy tín.
Đăng tải hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay.
Điều kiện làm việc ở xứ người rất sang chảnh nhẹ nhàng.
Song phần lớn đây là những bánh vẽ của những đối tượng lừa đảo.
Vừa rồi như các bạn thấy là trên trang thông tin điện tử của Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Cũng đã đăng tải những chiêu thức lừa đảo của các tổ chức cá nhân.
Rồi những thông tin về những trang web, trang thông tin điện tử.
Hoặc là những cái hình thức lừa đảo người lao động.
Và thông qua cái hệ thống các cái cơ quan báo chí, truyền thông.
Thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền phổ biến.
Hướng dẫn người lao động nhận diện ra các hình thức lừa đảo của các tổ chức cá nhân như vậy.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã đề nghị các cơ quan.
Gửi cho các cơ quan công an.
Rồi các cơ quan quản lý về trang thông tin điện tử.
Để đưa ra xử lý đối với các trang thông tin điện tử không đúng.
Đối với người dân khi thực sự có nhu cầu muốn xuất khẩu lao động qua truyền thống.
Và khi đang đi làm việc nước ngoài.
Được bảo trợ của cơ quan nhà nước Việt Nam ấy.
Thì hãy xuất khẩu qua những cái công ty.
Những cái các cái sàn.
Cái điểm giao dịch và tuyển những xuất khẩu lao động.
Nó chính thống và được cơ quan nhà nước bảo trợ.
Thì khi đã có đầy đủ các thủ tục pháp lý.
Và đi đúng với quy định của nhà nước.
Thì khi nước ngoài gặp vấn đề gì về quá trình lao động.
Hay là được bảo hộ thì người dân lúc đấy.
Có thể sẽ được nhận được đầy đủ sự bảo trợ.
Cũng như sự bảo vệ của các cơ quan chức năng.
Theo Cục An toàn Thông tin hiện nay.
Thủ đoạn lừa đảo xuất khẩu lao động đã tồn tại trên không gian mạng từ lâu.
Và chúng biến đổi rất tinh vi.
Vậy nên khuyến cáo người dân nếu có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Cần xác minh tìm hiểu thật kỹ qua website chính thức của các cơ quan quản lý.
Nhất là những bạn trẻ ở vùng nông thôn, miền núi.
Cần hết sức tỉnh táo và cảnh giác trước hình thức lừa đảo trên.
Tuyệt đối không đi ra nước ngoài bằng hình thức du lịch hay vượt biên trái phép.
Để tránh rơi vào bẫy buôn người của các đường dây tội phạm nước ngoài.